Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin sáng của truyền hình Nhân dân với những nội dung chính sau đây.